Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh tối ngày 30 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng vừa khởi tố bắt tạm giam bị can Danh Đa, 24 tuổi, là người cha bạo hành con gái ruột ở ấp Rây Chóc B, xã Lai Hòa về tội hành hạ người khác. Cụ thể, vào ngày hôm qua, một tài khoản Facebook đăng tải clip ghi lại cảnh một người đàn ông có hành vi rượt đuổi và dùng cây đánh một bé gái. Nhẫn tâm nhất.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ruột lấy gạo đổ vào cát để nghịch nên tức giận và đánh. Vụ việc được một người hàng xóm phát hiện, quay clip, sau đó đăng tải lên Facebook. Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau vừa phát hiện La Thanh Vân đang thực hiện hành vi mua bán số đề với quy mô lớn, hoạt động chuyên nghiệp liên huyện với nhiều đối tượng tham gia.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 4 tụ điểm tại địa bàn hai huyện Trần Văn Thời và Ngọc Hiển, thu giữ tại hiện trường gồm khoảng 168 triệu đồng, 10 điện thoại di động, 16 tờ giấy bên trong có ghi số lô số đề và một máy tính Casio.
Khám xét nhà của một đối tượng có liên quan, lực lượng công an đã tạm giữ hơn 90.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa tiếp nhận hồ sơ vụ cháy rừng tại khoảnh 6 và khoảnh 7, tiểu khu 160 huyện Đông Giang để xác minh, điều tra, xử lý theo quy định.
Song song với việc khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an huyện Đông Giang phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Nam tiến hành điều tra xác định nguyên nhân, đối tượng gây ra vụ cháy rừng.
Vụ cháy này đã gây thiệt hại trên tổng diện tích 33 ha và làm thiệt hại hơn 6.500 cây.
Trong đó diện tích cây rừng bị chặt đốt là hơn 4 ha với hơn 900 gốc chặt và 37 cây rừng bị ảnh hưởng.
Ubnd tỉnh Cà Mau vừa có văn bản hỏa tốc yêu cầu công an tỉnh chỉ đạo các đơn vị trực thuộc khẩn trương làm rõ, điều tra về hành vi gian lận trong thu mua tôm xảy ra tại xã Tạ An Khương, Đầm Dơi.
Vào ngày 7 tháng 5, ông Lê Duy Châu, trú tại xã Tạ An Khương, thu hoạch đầm tôm nuôi công nghiệp của gia đình.
Thông qua camera an ninh gắn gần đầm tôm, ông Châu phát hiện hành vi trộm tôm của thương lái.
Dùng phuy nhựa và giỏ tôm hạn chế tầm nhìn của chủ ao nuôi rồi kéo trộm tôm dưới ao, các đối tượng đã trộm 38 giỏ tôm với trọng lượng mỗi giỏ từ 30 cho đến 50 kg.
Công an huyện Đầm Rơi đã khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng là Đỗ Huệ Tánh, Lê Văn An và Võ Văn Thạnh để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trận mưa lớn kèm theo dông xảy ra vào trưa ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cho nhiều tuyến đường bị ngập và một số cây xanh bị gió quật bật gốc gãy cảnh.
Một số cây xanh trên đường Điện Biên Phủ đoạn qua quận Bình Thạnh bị gió quật gãy nhánh.
Cành cây bị gãy văng ra giữa lòng đường làm ảnh hưởng tới việc di chuyển của các phương tiện.
Cơn mưa giữa trưa cũng đã khiến một cây xanh trên đường Âu Dương Lân, quận 8 bật gốc, đổ chắn ngang đường.
Lúc sự cố xảy ra, đường vắng người nên may mắn không có ai bị thương.
Mưa lớn làm nhiều tuyến đường bị ngập như khu vực Tô Ngọc Vân, quận Thủ Đức, đường Trần Xuân Soạn, quận 7, Võ Văn Ngân, quận 9.
Các phương tiện đi qua khu vực gặp rất nhiều khó khăn vì mực nước dâng cao.
Nhiều đoạn đường bị ngập kéo dài từ 2 cho đến 3 km.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi